Tại xã Em Ró, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, lễ khởi công dự án tổ hợp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
DHN Đắk Lắc đã được tổ chức. Tham dự lễ khởi công có các lãnh đạo đại diện trung ương và địa phương.
Đại sứ quán các nước Hà Lan, Đan Mạch và Lào.
Dự án có tổng vốn đầu tư 1.500 tỷ đồng với quy mô khoảng 200 hectare, là một tổ hợp sản xuất.
Các sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao theo chuỗi khép kín, bao gồm chọn lọc sản xuất lợn giống.
Gà giống, nhà máy giết mổ lợn tự động, sản xuất thức ăn chăn nuôi theo hướng hữu cơ.
Sản xuất phân bón hữu cơ và thương mại các sản phẩm chăn nuôi có chất lượng hàng đầu Việt Nam.
và hướng tới xuất khẩu ra khu vực Đông Nam Á.
Dự án được ứng dụng 100% công nghệ cao theo tiêu chuẩn quốc tế, được vận hành và giám sát theo công nghệ 4.